Theo cáo trạng, bị cáo Trương Mỹ Lan đã trực tiếp gặp gỡ, bàn bạc, trao đổi với Đỗ Thị Nhàn và chỉ đạo ông Võ Tấn Hoàng Văn trực tiếp đưa cho bà Nhàn 5,2 triệu đô la Mỹ, đưa tiền quà bồi dưỡng các thành viên trong đoàn thanh tra với mục đích che giấu thực trạng đặc biệt yếu kém, các sai phạm phát hiện qua thanh tra, không đưa SCB vào diện kiểm soát đặc biệt và tiếp tục được tái cơ cấu.
Trên cơ sở đó, bà Nhàn chỉ đạo thành viên trong đoàn thanh tra báo cáo không trung thực, không đầy đủ các sai phạm của SCB, cố tình che giấu.
Làm giảm nhẹ sai phạm của SCB và kiến nghị đề xuất tạo điều kiện cho SCB được tái cơ cấu.
Đối với các cá nhân liên quan đến việc đưa hối lộ cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cáo trạng xác định ông Võ Tấn Hoàng Văn là người trực tiếp đưa tiền cho bà Nhàn theo chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn đã chủ động khai báo chi tiết việc đưa tiền cho bà Nhàn và các cá nhân khác trong quá trình thanh tra, tố giác hành vi của bà Nhàn từ trước khi khởi tố vụ án.
Hợp tác tích cực với cơ quan điều tra trong quá trình điều tra, làm rõ vụ án nên không xem xét trách nhiệm hình sự đối với ông Võ Tấn Hoàng Văn về tội đưa hối lộ.
Ông Nguyễn Nam Tuấn là lái xe cho ông Võ Tấn Hoàng Văn, là người trực tiếp nhận các thùng xốp từ SCB và đi cùng với ông Võ Tấn Hoàng Văn đến nhà riêng đưa cho bà Đỗ Thị Nhàn.
Cáo trạng xác định do ông Tuấn không biết các thùng này đựng tiền và không biết nội dung thỏa thuận làm việc giữa ông Văn và bà Nhàn nên không có căn cứ để xem xét trách nhiệm hình sự đối với ông.
Sáng ngày 11 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Trương Mỹ Lan, 68 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Cùng các đồng phạm liên quan đến sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần SCB và các đơn vị liên quan.
Tại phiên xét xử sáng ngày 11 tháng 3, lực lượng cảnh sát dẫn giải bị cáo Nguyễn Cao Trí, 54 tuổi, quê Lâm Đồng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Công ty Văn Lang, Công ty cổ phần tập đoàn Capella đến tòa để hội đồng xét xử xét hỏi về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Nguyễn Cao Trí cho biết cáo trạng truy tố về hành vi của ông là đúng.
Bị cáo Trí cho biết ông quen biết bà Trương Mỹ Lan từ năm 2000.
Thông qua quan hệ với bà Lan, ông Trí nhiều lần nhận tổng cộng là 1.000 tỷ đồng của bà Lan cho ba mục đích bao gồm.
Chuyển nhượng 31,22% vốn điều lệ Công ty Cổ phần Cao su Công nghiệp.
Do ông Trí đứng tên sở hữu, chuyển nhượng vốn điều lệ Công ty Cổ phần Sài Gòn Đại Ninh và đầu tư dự án tại huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Khi có thông tin chị Lan và đồng phạm bị khởi tố, bị cáo rất bối rối.
Bị cáo thấy có rủi ro là có thể bị tăng gấp đôi số tiền nhận của chị Lan.
Trong giao dịch, chị Lan cho người môi giới đứng tên.
Bị cáo thấy rủi ro là chị Lan muốn giấu giao dịch.
Bị cáo muốn công bố sự thật và quyết định thanh lý 3 hợp đồng.
Còn tiền thì bị cáo đã nhận, điều đó dẫn đến sai lầm của bị cáo, ông Trí khai nhận.
Cũng theo bị cáo Nguyễn Cao Trí, gia đình ông đã nộp hơn 700 tỷ đồng để khắc phục hậu quả, thêm vào đó là phong tỏa tài sản.
Bị cáo Trí bày tỏ nguyện vọng muốn để gia đình tiếp tục khắc phục hết hậu quả bằng tiền mặt.
Tất cả các bị cáo trong vụ án đã được xét hỏi trong 5 ngày qua đều nhận tội.
Thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố là đúng người, đúng tội và chỉ nghe theo chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Cho tới nay, bà Lan là bị cáo duy nhất phủ nhận nội dung trong cáo trạng.
Phiên tòa sẽ có những diễn biến mới nào tiếp theo?
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.